Theo thông tin từ lực lượng chức năng, vào hồi 7 giờ 45 phút sáng ngày 6 tháng 5, tại trường trung học cơ sở thị trấn Đà Bắc, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, đã xảy ra vụ tai nạn làm cho hai em học sinh bị thương nặng.
Được biết, nạn nhân là em Vũ Trung Kiên, sinh năm 2005, trú tại tiểu khu bờ thị trấn Đà Bắc và em Vũ Quang Minh, sinh năm 2005, trú tại xóm Hương Lý, xã Tu Lý, cùng là học sinh lớp 8B.
Theo thông tin ban đầu, trong giờ nghỉ giải lao sau kết thúc tiết học đầu, khi các em học sinh đi xuống sân trường chơi thì bất ngờ một thanh dầm bằng bê tông từ trên tầng 2 khu lớp học bất ngờ nứt vỡ, đổ xuống, rơi trúng người hai em.
Vụ tai nạn làm hai em bị thương nặng.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, ban giám hiệu nhà trường đã gọi xe cấp cứu đưa các em đến trung tâm y tế huyện Đà Bắc.
Do chấn thương nặng nên em Lê Quang Minh đã được chuyển về cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội để điều trị.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tập trung điều tra, làm rõ.